Tại Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, lãnh đạo huyện cho biết trước tình hình bão số 16, huyện đã cấm tất cả tàu thuyền ra khơi và cho học sinh nghỉ học từ ngày 25 tháng 12 đến hết bão.
Đến thời điểm này, 2.600 tàu cá của ngư dân Phú Quốc và khoảng 300 tàu cá ngoài tỉnh đã được kêu gọi vào nơi tránh trú bão tại các điểm sông Dương Đông, cảng Vịnh Đầm, rạch Cầu Sấu an toàn.
Cũng theo thông tin từ đồn biên phòng An Thới, trong sáng nay, rạch Cầu Sấu nơi neo đậu tàu thuyền của ngư dân Phú Quốc đã không thể tiếp nhận tàu thuyền thêm nữa, do tàu thuyền tại các tỉnh miền Trung vào tránh bão quá nhiều.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc đã chỉ đạo các cơ quan chức năng hướng dẫn các tàu thuyền vào neo đậu tại quân cảng hàng quân vùng 5 và cảnh sát biển vùng 4.
Tại những nơi bố trí dân tránh bão, chính quyền huyện đã yêu cầu bố trí sẵn máy phát điện, lương thực, thực phẩm, nước uống, thuốc men.
Trong chiều nay, các biển quảng cáo, khẩu hiệu, băng rôn ngoài trời cũng được yêu cầu tháo rỡ để giảm thiểu nguy hiểm đối với người đi đường.